Thời tiết ở hầu hết các tỉnh miền Bắc hiện nay đều đang tạnh ráo, ấm áp, thuận lợi cho hoạt động du xuân đầu năm của người dân.
Tuy nhiên, theo cơ quan khí tượng thủy văn, ngày 20 tháng 2, tức mùng 5 Tết, khu vực lại đón một đợt không khí lạnh gây rét đậm kèm mưa nhỏ trên diện rộng.
Trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2018, thời tiết ở miền Bắc luôn duy trì thời tiết tạnh ráo ấm áp.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 23 đến 28 độ C. Riêng khu vực Tây Bắc, thời tiết nóng hơn, có nơi trên 31 độ C.
Thời điểm này, khu vực Đông Bắc Bộ, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Tuy nhiên, theo cơ quan khí tượng thủy văn, từ mùng 5 Tết ngày 20 tháng 2, các tỉnh miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh.
Hà Nội giảm từ 28 độ C xuống 23 độ C. Sau đó, khí lạnh tiếp tục tăng cường sẽ khiến nhiệt độ giảm tiếp 7 độ kèm mưa.
Cao nhất tại Hà Nội ban ngày.
Giảm về mức 16 độ C, đêm rét từ 13 đến 14 độ C, các tỉnh Tây Bắc Bộ chuyển rét từ ngày 21 tháng 2.